Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Minh Lợi, 55 tuổi, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Ngày 5 tháng 9 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận đơn của Chánh án.

Theo đó, năm 2021, Lợi hành nghề tư vấn pháp luật, thay mặt nhận ủy quyền đại diện theo pháp luật cho một số cá nhân tổ chức khởi kiện các vụ việc dân sự hành chính trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk và một số địa phương khác để hưởng tiền thù lao.
Trong thời gian này, một số người tại huyện Chư Quynh ký kết hợp đồng ủy quyền cho Lợi làm người đại diện hợp pháp để khiếu nại, yêu cầu bồi thường thiệt hại dân sự và tham gia giải quyết các vụ án dân sự tại Tòa án Nhân dân huyện Chư Quynh. Quá trình khởi kiện, giải quyết các vụ án dân sự.

Hành vi này đã xúc phạm danh dự nhân phẩm, uy tín, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân chánh án cũng như Tòa án Nhân dân huyện Chư Quynh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an còn thu thập nhiều tài liệu chứng cứ thể hiện Trần Minh Lợi đã đăng tải trên trang Facebook của mình nhiều bài viết mang tính đả kích, nói xấu, hạ thấp uy tín của nhiều tổ chức cá nhân, đứng đầu một số cơ quan nhà nước.
Việc làm trên của Lợi khiến cho người dân không hiểu đúng bản chất các vụ việc, định hướng dư luận theo hướng chủ quan, tạo dựng uy tín nhằm thu hút khách hàng đến nhờ Lợi tư vấn hoặc làm đại diện pháp luật để thu lợi cho cá nhân.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu Trần Minh Lợi đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Khám xét nơi ở của Lợi, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều phương tiện tài liệu có liên quan.
Được biết vào ngày 22 tháng 3 năm 2016, Lợi đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ.
Để điều tra về tội đưa hối lộ do liên quan đến một vụ án xảy ra trên địa bàn huyện Đắc Minh và bị kết án 4 năm 6 tháng tù giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Dư Minh Hoàng, quê tại tỉnh Bình Thuận để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc, hai đối tượng Gín Lỉ Vòng và Hoàng Văn Vũ cùng chú tại tỉnh Đồng Nai cũng bị lập hồ sơ xử lý vì hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Hoàng đang tàng trữ 2 kg ma túy tại xã Quảng Tiến.
Đối tượng khai nhận số ma túy từ Bình Dương theo sự chỉ đạo của một đối tượng tên Nô chưa rõ lai lịch.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an đã bắt giữ Gín Lỉ Vòng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, Hoàng Văn Vũ về hành vi tàng trữ vũ khí, thu giữ một khẩu súng, 6 viên đạn và nhiều tăng vật khác.
Hiện công an đang điều tra, mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào sáng nay, lực lượng chức năng Công an Nghệ An đã tìm được cháu Đoàn Phúc An, sinh năm 2021, trú tại khối 12 phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai, mất tích hôm 29 tháng 11.
Lực lượng công an tìm thấy cháu An tại khu vực đồi núi nhiều cây cối và bụi rậm, cách nhà khoảng 300 mét, trong tình trạng bị xước nhẹ vùng mặt và sức khỏe cơ bản ổn định.
Trước đó vào ngày 29 tháng 11 năm 2023, do bố mẹ đi làm nên cháu Đoàn Phúc An ở nhà với bà nội và anh trai.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, bà nội không thấy cháu An nên đi tìm và hô hoán nhờ người dân tìm kiếm.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an thị xã Hoàng Mai đã trực tiếp xuống địa bàn phối hợp cùng với các lực lượng chức năng và người dân để tìm kiếm cháu bé.
Vào chiều ngày 30 tháng 11, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh đã cử tổ công tác sử dụng chó nghiệp vụ để phối hợp tìm kiếm.
Đến khoảng 8 giờ 15 phút ngày 2 tháng 12, lực lượng chức năng đã phát hiện cháu bé đưa đến trạm xá phường Quỳnh Xuân để kiểm tra sức khỏe và sơ bộ ban đầu.
Lực lượng công an Nghệ An đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đang tạm giữ đối tượng Vũ Đức Bình, trú tại xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ để điều tra về hành vi dùng mũ bảo hiểm tấn công làm một cán bộ công an đang làm nhiệm vụ bị thương.
Vào tối ngày 29 tháng 11, tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 391 và ra hiệu lệnh dừng xe máy do Vũ Đức Bình điều khiển để đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên đối tượng này không chấp hành và có hành vi dùng mũ bảo hiểm xe máy tấn công khiến Trung úy Nguyễn Tiến Thực đang làm nhiệm vụ bị thương ở vùng mặt. Qua kiểm tra xác định đối tượng có nồng độ cồn trong hơi thở ở mức cao nhất.
Cảnh sát giao thông tp Hồ Chí Minh đã làm việc với một nhóm thanh niên điều khiển xe máy chở theo sau một người khác đứng trên yên xe để quay phim cho một nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm, ngồi quay mặt về phía sau trên một xe máy khác chạy phía trước rồi đăng tải trên mạng xã hội TikTok.
Qua làm việc, các thành viên đã thừa nhận các hành vi trên clip là của nhóm.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản.
Phạm hành chính về hành vi chở người ngồi trên xe máy không đội mũ bảo hiểm, cho người đi mô tô xe máy và điều khiển xe chở người đứng trên yên.
Các hành vi vi phạm của nhóm nêu trên gây mất trật tự an toàn giao thông và tiềm ẩn rất cao nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Do đó, Phòng Cảnh sát Giao thông khuyến cáo tới người dân cần phải quan tâm giáo dục nhắc nhở con em mình, nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông để góp phần phòng tránh các vụ tai nạn giao thông xảy ra do sự chủ quan, bốc đồng, thiếu hiểu biết của thanh thiếu niên.
tính từ ngày mười năm tháng mười đến ngày mười bốn tháng mười một toàn quốc đã xảy ra một chín trăm năm mươi vụ tai nạn giao thông làm chết tám trăm tám mươi năm người và làm bị thương một năm trăm mười năm người

Trong đó đường bộ xảy ra 1.942 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 879 người, bị thương 1.515 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ, làm chết 4 người, không có người bị thương.
Đường thủy xảy ra 4 vụ, làm 2 người chết, không có người bị thương.
Như vậy, trong 11 tháng năm 2023, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 cho đến ngày 14 tháng 11 năm 2023.
Cả nước đã xảy ra 11.776 vụ tai nạn giao thông, làm chết 6.381 người, bị thương 8.488 người.
Tuy tăng 342 vụ, tăng 854 người bị thương so với cùng kỳ năm 2022 nhưng đã giảm 145 người chết.
Thưa quý vị, từ ngày 1 đến ngày 2 tháng 12, trên địa bàn các tỉnh miền Trung đã có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to đã khiến cho nhiều nơi bị ngập lụt và chia cắt.
Vào sáng ngày hôm nay, nhiều khu vực ở các xã như Quảng Phú, Quảng Vinh, Quảng Thọ, Quảng Thành, Quảng An.
Thuộc huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, ở vùng hạ du sông Bồ bị ngập lụt, người dân phải đi lại bằng ghe thuyền.
Nhiều vườn nhà dân cũng bị ngập, người dân phải thu dọn kê cao đồ đạc tài sản để tránh lũ.
Tại tỉnh Quảng Bình, mưa lớn đã làm ngập từ 1 đến 2 mét ngầm bùng trên quốc lộ 15, đoạn qua xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch.
Tại huyện Quảng Ninh, nhiều tuyến đường cũng bị ngập trong nước khiến đi lại khó khăn, nhiều bản bị cô lập cục bộ.
Vào chiều ngày hôm nay, để đảm bảo an toàn giao thông, các đơn vị chức năng ở tỉnh Quảng Bình đã đóng chốt chặn, cử người túc trực, không để người và phương tiện qua lại những khu vực ngập nước nguy hiểm này.